Các nhà tài trợ tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Ukraine hầu như là không còn gì trong kho vũ khí của mình.
Bất chấp việc Kiev thúc giục Mỹ và châu Âu hỗ trợ các hệ thống tên lửa tầm xa hơn.
Trong khi đó, Giám đốc chính sách an ninh của Liên minh châu Âu Josep Borrell ngày 22 tháng 5 cho biết.
Liên minh châu Âu EU đã hết nguồn khí tài quân sự để trợ giúp cho Ukraine.
Hiện giờ sự chú ý đổ dồn về phía Mỹ sau khi Nhà Trắng thông báo gói viện trợ 700 triệu đô la Mỹ tiếp theo.
Dành cho Ukraine sẽ gồm các hệ thống tên lửa dẫn đường HIMARS có thể đánh trúng mục tiêu cách xa tới 80 km.
Đáng chú ý, mối quan hệ giữa Kiev và EU vốn đã căng thẳng và có thể xấu đi nhanh chóng.
Đức đã miễn cưỡng gửi vũ khí hiện đại.
Trong khi đó, Hungary khiến Tổng thống Ukraine tức giận vì từ chối cung cấp bất kỳ hỗ trợ nào ngoài viện trợ nhân đạo.
Cho đến nay chỉ có Ba Lan và các nước Baltic.
Kiên quyết đứng về phía Kiev.